Theo thống kê của Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ, từ năm 2012 đến nay, thành phố này ghi nhận hơn 758.000 vụ vi phạm, tổng số tiền phạt thu hồi gần 800 tỷ đồng.
Theo Sở Tư pháp thành phố, hành vi vi phạm hành chính tập trung nhiều ở nơi có mức độ đô thị hóa cao, nơi tập trung đông dân cư, phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi.
Nhiều vụ việc có dấu hiệu tội phạm phải chuyển truy cứu trách nhiệm hình sự.
Hành vi vi phạm hành chính chủ yếu diễn ra trong các lĩnh vực như giao thông, xây dựng, đất đai, hải quan, thuế, thông tin và truyền thông, thương mại, sản xuất, buôn bán hàng cấm, hàng giả, hàng kém chất lượng.
Nguyên nhân của vấn đề trên là do một số lĩnh vực xử phạt vi phạm hành chính, quy định chế tài mức xử phạt còn thấp, chưa đủ sức răn đe.
Tổ chức bộ máy thi hành pháp luật trong lĩnh vực xử phạt vi phạm hành chính chưa đáp ứng đầy đủ về số lượng để kịp thời phát hiện, xử lý nhằm hạn chế các hành vi vi phạm pháp luật.
Luật xử lý vi phạm hành chính và các văn bản hướng dẫn thi hành vẫn còn một số quy định chưa cụ thể, rõ ràng nên ảnh hưởng đến hoạt động quản lý xử lý vi phạm hành chính trên địa bàn.